Nhằm thực hiện một trong những nội dung quan trọng trong chương trình phát triển lâm nghiệp bền vững giai đoạn 2016-2020, Cà Mau dự kiến sẽ đầu tư 684 tỷ đồng để trồng thêm hơn 18.600 ha rừng, tập trung chủ yếu tại hai khu vực vườn quốc gia Mũi Cà Mau và U Minh Hạ.
Cụ thể, tỉnh Cà Mau sẽ trồng thêm 18.664 hecta rừng tập trung và 15 triệu cây phân tán. Trong số 18.600 hecta rừng tập trung sẽ có 2.700 hecta trồng mới, 564 hecta rừng thay thế và 15.400 hecta trồng lại rừng sau khai thác.
Song hành với việc trồng rừng, cơ quan chức năng Cà Mau sẽ triển khai thực hiện bảo vệ rừng đặc dụng, rừng phòng hộ, xây dựng nhà trạm quản lý bảo vệ rừng và phát triển vườn quốc gia mũi Cà Mau.
cơ quan chức năng cà mau sẽ triển khai thực hiện bảo vệ rừng đặc dụng rừng phòng hộ xây dựng nhà trạm quản lý bảo vệ rừng và phát triển vườn quốc gia mũi cà mau